Xảy ra mâu thuẫn trong lúc đánh bài, sẵn trong người có hơi men, đối tượng Trần Văn Thương.
Trú tại xã Ia Yiêng, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã ra tay sát hại người bạn của mình.
Hiện Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Văn Thương.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra, vụ việc xảy ra khi anh Hải đến nhà của Thương chơi.
Tại đây Thương gọi thêm hai người bạn đến để tổ chức ăn nhậu.
Đến chiều cùng ngày, cả nhóm rủ nhau đánh bài.
Trong quá trình đánh bài thì giữa Thương và Hải xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Sau đó Thương xuống bếp lấy hai con dao đâm anh Hải tử vong tại chỗ.
Gây án xong Thương bỏ trốn nhưng sau đó đã ra đầu thú tại công an huyện.
Và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.